Tượng Vũ Đức Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, Hải Dương ra quyết định khởi tố bị can để điều tra về tội chống người thi hành công vụ. Tối ngày 29 tháng 11, tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 300.
Và ra hiệu lệnh dừng xe máy do Vũ Đức Bình điều khiển để đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng này không chấp hành mà còn to tiếng thách thức và có hành vi dùng mũ bảo hiểm.
Xe máy để tấn công khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực đang làm nhiệm vụ bị thương ở vùng mặt.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn, Bình vi phạm ở mức 0,741 mg trên một lít khí thở.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt Trương Văn Nhàn trú tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá 12 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quần dụng.
Theo cáo trạng, tháng 4 năm 2022, khi có người rủ đi đánh nhau, Nhàn mang theo 6 viên đạn bỏ trong túi xách.
Và lấy một số hung khí để trên ô tô, rồi cùng với một số đối tượng khác đi đến điểm hẹn ở khu vực bãi kem.
Thành phố Phú Quốc. Khi vừa đến nơi, nhóm của Nhàn bị nhóm đối tượng rượt đánh nên bỏ chạy để lại ô tô.
Sau đó, công an thành phố Phú Quốc tiến hành khám nghiệm hiện trường, phát hiện trong xe của Nhàn có 6 viên đạn.
Công an thành phố Từ Sơn, Bắc Ninh cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thủy.
Trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu phố Tam Lư.
Phường Đồng Nguyên, công an thành phố Từ Sơn bắt quả tang Thủy tàng trữ một bánh heroin có tổng khối lượng là 305 gram.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại Điện Biên với giá 100 triệu đồng.
Được biết Thủy là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, đã có hai tiền án về tội đánh bạc và trộm cắp tài sản.
Thời gian vừa qua, mặc dù tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long về cơ bản đã được kiềm chế.
Không phát sinh các tuyến, các địa bàn phức tạp về ma túy.
Tuy nhiên, tình trạng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Có xu hướng gia tăng bởi đây là những địa điểm thuận lợi để các đối tượng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là việc sử dụng các loại ma túy, từ đó gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Khoảng 16 h ngày 25 tháng 4, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra quán bia Club N68 tại phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Thì phát hiện bên trong quán có khoảng 100 thanh thiếu niên, qua test nhanh, 56 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trước đó, 6 thanh thiếu niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy bên trong một quán karaoke trên địa bàn xã Hòa Phú.
Huyện Long Hồ cũng bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Bên cạnh đó, một số đối tượng lợi dụng các cơ sở kinh doanh dịch vụ như khách sạn, nhà nghỉ để làm nơi tụ tập sử dụng ma túy.
Bằng nhiều thủ đoạn, các đối tượng biến những phòng nghỉ thành điểm bay lắc.
Theo thống kê hiện nay trên địa bàn tỉnh có 1.880 cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Gắn với công tác kiểm tra thường xuyên, lực lượng công an đã tuyên truyền vận động chủ các cơ sở kinh doanh.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về phòng chống ma túy, nâng cao ý thức cảnh giác.
Tích cực phát hiện, tố giác, đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng địa điểm để tổ chức các hoạt động liên quan đến ma túy.
Bản thân là quản lý cơ sở, tôi luôn thực hiện tốt vấn đề về an ninh trật tự, đặc biệt là phòng chống ma túy.
Tôi và phục vụ được chủ luôn luôn nhắc nhở và thực hiện tốt vấn đề phòng chống ma túy.
Trong quá trình hoạt động, nếu phát hiện khách đến chơi có biểu hiện sử dụng ma túy hoặc là nghi vấn sử dụng ma túy.
Tôi sẽ không nhận khách nếu trong quá trình phục vụ phòng phát hiện khách đang sử dụng ma túy thì tôi sẽ trực tiếp báo đến lực lượng công an. Thành phố Vĩnh Long là khu vực tập trung nhiều cơ sở kinh doanh có điều kiện như cơ sở lưu trú, cơ sở karaoke, cơ sở club, cơ sở massage để đấu tranh có hiệu quả đối với các cơ sở này có liên quan.
Ma túy, Công an thành phố Vĩnh Long chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an phường và các ban ngành đoàn thể tổ chức.
Phát động tuyên truyền các cơ sở để các cơ sở phát hiện các đối tượng có liên quan ma túy, tố giác với cơ quan công an xử lý theo pháp luật.
Đồng thời, Công an thành phố chủ động phối hợp với các ban ngành kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với mục tiêu chủ động phòng ngừa tội phạm ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an các địa phương.
Tập trung triển khai các biện pháp quản lý chặt chẽ các tuyến.
Địa bàn, các đối tượng có tiền án tiền sự, đặc xá tha tù, đối tượng nghiện ma túy tại địa phương.
Đồng thời thường xuyên gọi hỏi, giáo dục, răn đe đối tượng tại cộng đồng dân cư.
Và tăng cường lập hồ sơ quản lý người nghiện ma túy theo các nghị định của chính phủ.
Để công tác đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy tại các cơ sở dịch vụ có điều kiện về an ninh trật tự.
Cũng như các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm trên địa bàn tỉnh trong thời gian tới.
Đơn vị sẽ tiếp tục tham mưu ban giám đốc.
Chỉ đạo các mặt công tác trọng tâm sau.
Thứ nhất là tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, quản lý chặt địa bàn, quản lý chặt đối tượng.
Thứ hai là đơn vị sẽ chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng.
Thực hiện các kế hoạch kiểm tra chuyên đề cũng như là kiểm tra đột xuất.
Thì qua đó nếu phát hiện vi phạm tại các cái cơ sở này thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Ngăn chặn tình trạng tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Trong thời gian tới, ngoài vai trò trách nhiệm của lực lượng công an.
Thì rất cần sự chung tay của các cấp các ngành, của gia đình và toàn xã hội.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống ma túy.
Nhằm tạo thành sức mạnh tổng hợp, từng bước đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Thưa quý vị, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân là Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà đóng trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào tối ngày hôm qua 6 tháng 12, Công an tỉnh Hà Tĩnh đang khẩn trương huy động lực lượng.
Truy bắt hai phạm nhân trốn khỏi trại giam.
Khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân này đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà.
Trong quá trình bỏ trốn, phạm nhân Thành và Hoàng đều mặc.
Áo màu đen đi ủng. Hiện tại lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đang khẩn trương phối hợp.
Với các cơ quan chức năng tiến hành truy tìm hai phạm nhân đã bỏ trốn, đồng thời phát cảnh báo.
Rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng, nếu phát hiện hoặc có thông tin về hai đối tượng này.
Đề nghị người dân báo cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc trại giam Xuân Hà theo số điện thoại.
0916662838, 0941762888 hoặc.
Tiếp tục các nỗ lực bảo hộ công dân tại khu vực phía Bắc Myanmar trong các ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 12.
Bộ Ngoại giao cùng với Bộ Công an và các cơ quan đại diện Việt Nam ở địa bàn đã tổ chức thêm 6 chuyến bay.
Đưa công dân về nước. Tổng cộng đến nay, chính phủ đã tổ chức 9 chuyến bay đưa
từ bắc bangshan myanmar về việt nam đây đều là các chuyến bay được chính phủ chi trả
Myanmar về Việt Nam. Đây đều là các chuyến bay được chính phủ chi trả toàn bộ chi phí.
Bên cạnh đó, thực hiện chủ trương nhân đạo và tinh thần đoàn kết quốc tế, Việt Nam cũng đã hỗ trợ Ai Cập, Malaysia, Singapore.
Đưa một số công dân các nước này rời khỏi Myanmar đến nơi an toàn. Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán sẽ tiếp tục phối hợp.
Với các cơ quan chức năng trong nước, các quốc gia trong khu vực để khẩn trương xác minh nhân thân và đưa công dân về nước.
Trong thời gian sớm nhất, đảm bảo an toàn tính mạng và sức khỏe, quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm.
trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Hộ khẩu thường trú tại số 10B trên 9 trên 67 Kiều Sơn, phường Đằng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7 trên 17 trên 322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 6.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.